Ngày 10 tháng 7, theo thông tin từ Bộ Công an, liên quan đến vụ án tại công ty Nhật Cường.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án về tội rửa tiền.
Đồng thời khởi tố bổ sung về tội danh này đối với bị can Bùi Quang Huy, Tổng Giám đốc Công ty Nhật Cường.
Cũng trong ngày 10 tháng 7 năm 2019, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án.
Áp dụng các biện pháp theo pháp luật để làm rõ tính chất, vai trò và hành vi phạm tội của các bị can.
Và đối tượng có liên quan, thu giữ vật chứng và xác minh thu hồi tài sản cho nhà nước.